Đội quản lý thị trường số 15 Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội 6 PA81 Công an thành phố Hà Nội.
Qua điều tra vừa phát hiện một kho mỹ phẩm nhập lớn trị giá gần 1 tỷ đồng tại xã Đan Phượng, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Khám nơi cất giấu tại xóm Dứa, thôn Đoài, xã Đan Phượng, huyện Đan Phượng, lực lượng chức năng đã phát hiện rất nhiều sản phẩm là son môi.
Kem dưỡng da, bút chì kẻ mắt, các loại hiệu The Face Shop. Chủ hàng là Bùi Thị Sinh, thường trú tại xã Đan Phượng khai nhận.
Số hàng hóa trên do nước ngoài sản xuất và chủ hàng đã mua gom trên thị trường phục vụ Noel.
Số lượng hàng là 8.000 thỏi son, 1.000 tuyếp kem lót da mặt, 1.500 bút kẻ lông mày trị giá gần 1 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ số hàng này sẽ bị đem đi tiêu hủy theo quy định của pháp luật.